Tiếp tục chương trình làm việc, chiều nay, hội nghị lần thứ 7 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã tiến hành thảo luận tại hội trường về đề án cải cách chính sách tiền lương đối với cán bộ công chức, viên chức, lực lượng vũ trang. Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội điều hành phiên họp. Đề án được xây dựng trên quan điểm tiền lương phải là thu nhập chính, bảo đảm đời sống cho người.
đồng chí nguyễn thị kim ngân ủy viên bộ chính trị chủ tịch quốc hội điều hành phiên họp